Hôm qua mùng 1 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen biểu dương.
Ghi nhận những kết quả, thành tích mà các thành viên Ban chỉ đạo xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân Bộ Công an, Công an các tỉnh thành phố thực trực thuộc Trung ương.
Đã đạt được trong triển khai chiến dịch xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân.
Nội dung thư nêu rõ, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã tích cực quyết liệt triển khai chiến dịch xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sản xuất cấp căn cước công dân đạt được những kết quả quan trọng.
Mặc dù trong điều kiện khó khăn do tác động của đại dịch Covid-19, nhưng đến ngày mùng 1.
Lực lượng công an cả nước đã đạt mốc thu nhận 50 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử, hoàn thành mục tiêu trước một tháng so với kế hoạch đề ra.
Làm sạch được 80% dữ liệu dân cư quốc gia trên hệ thống, tạo cơ sở vững chắc để cấp số định danh.
Cho 100% công dân trong toàn quốc và sẵn sàng kết nối với các bộ ngành địa phương.
Góp phần thúc đẩy xây dựng chính phủ điện tử và chuyển đổi số quốc gia.
Trong quá trình thực hiện, lực lượng Công an Nhân dân đã nhận được sự ủng hộ.
Giúp đỡ quý báu của cấp ủy, chính quyền các cấp và đông đảo nhân dân.
Hàng vạn cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các vùng miền của Tổ quốc.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc, có nhiều sáng tạo đột phá.
Không quản ngày đêm, vượt lên trên mọi khó khăn vất vả để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để lại những dấu ấn đậm nét lan tỏa về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ được cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương khen ngợi những kết quả thành tích quan trọng.
Mà các thành viên ban chỉ đạo của Bộ Công an và Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã đạt được trong thời gian qua, nhất là vai trò thường trực của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Thời gian từ nay đến khi hoàn thành toàn bộ hai dự án vào ngày 1 tháng 7 năm 2021 không còn nhiều.
Các nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề, khó khăn, cấp bách.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên Ban chỉ đạo của Bộ Công an.
Và đồng chí giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phát huy kết quả đã đạt được.
Tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh thực hiện đồng bộ toàn diện các nội dung xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân phấn đấu hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử, cải cách hành chính và phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng với nhiệm vụ sản xuất, cấp căn cước công dân, từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã tích cực quyết liệt triển khai chiến dịch xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tại Đà Nẵng, đến nay trên toàn thành phố, lực lượng công an đã làm sạch trên 80% dữ liệu.
Trong đó có những địa bàn đạt tỷ lệ gần 100%. Đó là kết quả của nỗ lực làm việc không quản ngày đêm.
Vượt lên mọi khó khăn vất vả của các cán bộ chiến sĩ.
Công an phường An Hải Đông, quận Sơn Trà.
Có tất cả 8 chiến sĩ cảnh sát khu vực trực tiếp làm nhiệm vụ thu thập thông tin.
Xử lý, cập nhật dữ liệu của gần 17 dân cư trên địa bàn.
Đơn vị chỉ có duy nhất một máy tính.
Để đẩy nhanh tiến độ, từ giữa tháng 5, 8 chiến sĩ chia ca, mỗi người 3 tiếng.
Máy tính này đã hoạt động với công suất 24 trên 24 giờ.
Thậm chí bất kể 1 đến 2 giờ sáng khi đường truyền hoạt động mạnh.
Cũng như một số phường trên địa bàn, cán bộ chiến sĩ cảnh sát khu vực phường An Hải Đông.
Có mặt tại trụ sở công an quận, mượn máy tính, tranh thủ tối đa thời gian truy cập.
Tính đến ngày 31 tháng 5, trên toàn quận Sơn Trà, lực lượng công an đã làm sạch dữ liệu dân cư.
Đã định danh theo quy trình 4 bước trên 134.000 phiếu thu thập thông tin dân cư.
chín hai mươi bốn trong đó có những phương đạt tỷ lệ chín mươi chín chín
Toàn bộ dữ liệu trên hệ thống được kiểm tra, đối chiếu với sổ sách quản lý cư trú.
Đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Tỷ lệ còn lại đó nó nằm ở khó khăn đó là dữ liệu của Bộ Tư pháp đổ về.
Đối với những trẻ đã làm giấy khai sinh thì cái việc nhập khẩu và thu thập DC.
Một nó phụ thuộc vào cái hộ khẩu của gia đình, bố mẹ.
Tại vì bố mẹ có những trường hợp đã đi vắng khỏi địa phương.
Không còn có hộ khẩu nhưng mà thực tế đã đi khỏi địa phương.
Thì buộc phải tìm lại bố mẹ đó để nhập hộ khẩu lại.
thì lúc đó là sẽ nhập dc một và nhập khảo thì lúc đó mới đồng bộ lên được
Khẩu thì lúc đó mới đồng bộ lên được. Đó là cái việc còn lại để phải cùng với tháo gỡ.
Thực hiện việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong điều kiện rất khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 và thực hiện các nhiệm vụ kép.
Song lực lượng công an đã nỗ lực không kể ngày đêm để kịp hoàn thành tiến độ.
Lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng đã thường xuyên khen thưởng kịp thời.
Với những đơn vị và cá nhân nỗ lực trong việc tổ chức.
Triển khai công tác làm sạch dữ liệu nhân khẩu.
Phục vụ xây dựng dữ liệu quốc gia về dân cư để động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đây là một trong những cái mệnh lệnh công tác và danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Cho nên là giám đốc phải chỉ đạo tất cả lực lượng phải vào cuộc.
Và chúng ta là quyết liệt.
Kể cả ngày lẫn đêm.
Dự kiến đến ngày 4 tháng 6, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ làm sạch dữ liệu 100%.
Theo đúng tiến độ của Bộ Công an đã đề ra.
Đến cuối tháng 6 này sẽ bổ túc hoàn chỉnh nhân khẩu thường trú, nhân khẩu bán trú.
Đây là nỗ lực quyết tâm của lực lượng cảnh sát khu vực.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Cũng như toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Bởi đó là mệnh lệnh công tác, là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian vừa qua, người dân trên cả nước đã rất quen thuộc với hình ảnh.
Những người chiến sĩ công an có mặt từ sáng sớm tại các điểm cấp căn cước công dân.
Và thường kết thúc công việc vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật hay là ngày nghỉ lễ.
Trong những hình ảnh đẹp đó có cả những chiến sĩ công an đang là mẹ, là vợ.
Và họ đang phải thực hiện tốt cả hai vai, đảm việc nước, giỏi việc nhà.
Để làm tốt được cả hai phần việc đó, họ đã phải vượt lên tất cả mọi khó khăn vất vả.
Tạm quên đi những tình cảm riêng tư.
Niềm vui gia đình để hoàn thành nhiệm vụ cao cả, thiêng liêng mà ngành và Tổ quốc giao phó.
Đã nhiều ngày qua, gia đình nhỏ của hai em Tùng Lâm và Nam Song thiếu bóng dáng của cả bố và mẹ.
Chồng Diệu là cũng làm trong ngành công an, cho nên là cũng rất là vất vả về thời gian, là vì chồng Diệu thì cũng là đi xa, công việc thì cũng bề bộn, còn Diệu thì sáng thì từ 5 giờ sáng đi, có khi đến tối đến 2-3 giờ sáng mới về. Sáng thì mẹ đi sớm, còn tối em cháu ngủ rồi thì mẹ về muộn, cháu nhớ mẹ lắm. Hoàn cảnh gia đình lại khá đặc biệt khi hai vợ chồng đều trong lực lượng.
Hai con còn nhỏ, bố mất sớm, nhưng gác lại mọi tình cảm riêng tư.
Khi Bộ Công an bắt đầu triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Ở các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Đại úy Huyền Diệu cùng các đồng đội đã có mặt gần như 24 trên 24 giờ tại các điểm cấp căn cước công dân.
Bản thân lại là tổ trưởng, nên ngay từ ngày đầu nhận nhiệm vụ, Diệu đã ý thức được trách nhiệm của mình.
Công việc thì trong cái chiến dịch này thì công việc khó khăn và vất vả.
Làm quên ngày, quên đêm, không có ngày nghỉ.
Thường xuyên phải làm việc từ 5 giờ sáng hôm nay cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Chúng tôi vẫn luôn động viên tinh thần, cùng cố gắng để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Khi mà làm xong các thủ tục cấp căn cước công dân cho các ông bà ấy.
Thì ông bà rất là vui vẻ và rất là vui vẻ, niềm nở.
Em cũng cảm thấy đó là một cái động lực lớn để em có thể hoàn thành tốt cái chiến dịch của bộ đề ra.
Lời nói đi liền với hành động.
Từ năm 2020, khi cùng lúc.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp căn cước công dân đi vào giai đoạn nước rút.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Hà Tĩnh đã căng mình làm nhiệm vụ.
Ngoài tinh thần trách nhiệm cao.
Các cán bộ chiến sĩ nữ đã phải chủ động sắp xếp thời gian công việc gia đình.
Để làm việc cùng với cán bộ chiến sĩ nam.
Bất kể tại trụ sở đơn vị hay ở cơ sở.
Có mặt trực tiếp tại các điểm cấp căn cước công dân vào sáng thứ Bảy.
Người dân đến làm căn cước công dân đông hơn ngày thường.
Mới thấu hiểu được phần nào những vất vả khó khăn của cán bộ tiếp dân.
Mình là phải hơn 20 giờ đồng hồ trong một ngày cái việc cấp căn cước công dân, và cá biệt thì có những ngày là thực hiện 24 đến 24 giờ. Do đó thì một cái khối lượng công việc rất lớn, thì cán bộ chiến sĩ làm công tác căn cước thì rất vất vả, phải khắc phục mọi khó khăn để thực hiện nhiệm vụ. Và trong cái lực lượng cấp căn cước thì có đến gần chục cán bộ chiến sĩ là cán bộ nữ. Đó. Thì cán bộ nữ thì đối với cán bộ nam vất vả một thì cán bộ nữ phải vất vả gấp mấy lần, vì ngoài cái sức khỏe yếu hơn nam giới thì còn có thiên chức làm vợ làm mẹ nữa thì rất khó khăn. Như thường lệ, hôm nay Đại úy Huyền Diệu trở về nhà lúc rạng sáng.
Khi hai con đã ngủ say.
Công việc của Diệu và những chiến sĩ công an cấp căn cước công dân trên cả nước.
Dù không quá to tát hay chưa phải nổi bật nhất.
nhưng sự hy sinh của các con đã rất là đẹp
Tình cảm riêng tư để phục vụ người dân.
Vẫn là hành động đẹp mà nhân dân đang ghi nhận.